Thanh Xuân gồm Thanh Xuân Trung, Cầu Giấy gồm Trung Hòa, Mai Dịch, Nam Từ Liêm gồm Phương Canh, Mễ Trì, Đại Mỗ và Hoài Đức gồm Di Trạch, Đức Thượng, Vân Côn. Xét nghiệm chỉ tiêu styren, kết quả xét nghiệm cho thấy 15 trên 15 mẫu đạt quy chuẩn về styren. Sở Y tế sẽ tiếp tục chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội trực tiếp lấy mẫu nước trong các ngày tiếp theo và phối hợp với Viện Công nghệ Môi trường, Viện Hàn lâm Khoa học Việt Nam, Viện Sức khỏe Nghề nghiệp và Môi trường Bộ Y tế lấy mẫu nước của nhà máy nước sạch sông Đà và các hộ dân để phân tích đánh giá chất lượng nước sinh hoạt. Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo 389 Quốc gia, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng Bộ Công Thương chưa từng cấp giấy chứng nhận đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp cho tổ chức đơn vị nào có tên là Greenleaf hay là Greenleaf Group.
Sở dĩ thông tin trên được đưa ra vì gần đây, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng đã nhận được phản ánh về một số tổ chức cá nhân thường xuyên tổ chức các hội thảo để giới thiệu về nhiều loại sản phẩm, hóa mỹ phẩm và quần áo phụ kiện từ Trung Quốc mang tên là Green Leaf, tức là.
Ngoài ra, các tổ chức cá nhân này còn mời chào người dân mua hàng và mở một tài khoản ID trên trang web với tên là greenleafgroup.vn có máy chủ đặt tại nước ngoài để cùng tham gia xây dựng mạng lưới kinh doanh theo chương trình trả thưởng rất hấp dẫn.
Hoạt động kinh doanh và xây dựng mạng lưới trên có dấu hiệu là hoạt động kinh doanh theo phương thức đa cấp, nhưng cơ quan quản lý đến nay chưa cấp giấy chứng nhận đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp cho tổ chức đơn vị nào có tên là Greenleaf hay Greenleaf Group.
Và thưa quý vị, để tránh các rủi ro vật chất và pháp lý có liên quan, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng đã khuyến cáo người dân không tham gia giới thiệu phát triển mạng lưới kinh doanh của các tổ chức có liên quan tới Greenleaf hay Greenleaf Group nêu trên.
Tổ chức cá nhân nào tham gia hoặc là tổ chức kinh doanh theo phương thức đa cấp khi chưa được cấp giấy chứng nhận đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp có thể sẽ bị xử lý hình sự với mức phạt tới 5 tỷ đồng hoặc là 5 năm tù.
Một thông tin khác, đang tuần tra.
Kiểm soát tại khu vực ấp Vĩnh Lộc, xã Vĩnh Bình, công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang đã phát hiện và bắt quả tang hai xe mô tô đang vận chuyển một số lượng lớn thuốc lá ngoại nhập lậu đang trên đường đưa đi tiêu thụ.
Vào khoảng 4 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, lực lượng chống buôn lậu công an huyện Châu Thành đang trên đường tuần tra kiểm soát tại khu vực ấp Vĩnh Lộc, xã Vĩnh Bình, huyện Châu Thành thì phát hiện hai xe mô tô mang biển kiểm soát 67S2 1857 và 65B1 10510 do hai đối tượng.
Điều khiển chạy với tốc độ cao hướng Tri Tôn Long Xuyên có biểu hiện nghi vấn nên đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Phát hiện lực lượng chức năng, hai đối tượng trên đã nhanh chóng tẩu thoát bỏ lại phương tiện.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện trên hai xe mô tô đang vận chuyển 1.500 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các nhãn hiệu là Jet, Hero, Scott được cất giấu trong xe hết sức tinh vi.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ phương tiện cùng với tang vật và tiếp tục điều tra làm rõ.
Thu gom pháo từ Trung Quốc rồi đem về Việt Nam tiêu thụ.
Đối tượng là Phùng Văn Thưởng, sinh năm 1983, trú tại xã Đại Phạm, huyện Hạ Hà, tỉnh Phú Thọ, vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Lạng Sơn bắt giữ.
Khi đang làm nhiệm vụ tại khu vực bến xe phía Bắc thuộc khối 1 thị trấn Cao Lộc, huyện Cao Lộc.
Tổ công tác phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Lạng Sơn đã bắt quả tang Phùng Văn Thưởng đang vận chuyển một bao pháo nổ có trọng lượng 55 kg.
Thưởng khai nhận mua gom pháo gồm pháo giàn và pháo dạng tròn hình quả trứng từ Trung Quốc.
Sau đó mang về tập kết tại bến xe phía Bắc để tiếp tục vận chuyển sâu vào nội địa tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Thưa quý vị, như vậy là do tính thuận lợi, nhiều người dân trên địa bàn các tỉnh đã lựa chọn phương tiện là xe khách để vận chuyển hàng hóa.
Tuy nhiên thì sự thuận tiện và thiếu kiểm soát vô tình đã khiến cho nhiều đối tượng lợi dụng để gửi, vận chuyển hàng lậu, hàng cấm, hàng dễ cháy nổ.
Tiềm ẩn nguy hiểm cho khách hàng và người đi đường.
Do vậy, các chủ xe cần phải lưu ý tránh tiếp tay cho các hành vi vi phạm pháp luật.
Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Lạng Sơn.
Mới đây tại thành phố Lạng Sơn, tổ tuần tra kiểm soát giao thông công an thành phố phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Tiến hành dừng xe ô tô khách mang biển kiểm soát 20B 13399 do anh Nguyễn Văn Phong, trú tại huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên điều khiển.
Kiểm tra trên xe phát hiện hành lý của hành khách Hà Thị Toàn, trú tại xã Hương Sơn, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang, có 18 kg pháo nổ.
Đối tượng khai nhận số pháo nổ trên được đối tượng mua với giá 3 triệu đồng tại khu vực Hang Rơi, xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Sau đó, đối tượng bắt xe khách mang về địa phương bán kiếm lời.
Lợi dụng sự tiện lợi của xe khách, nhiều đối tượng buôn bán hàng cấm như pháo nổ, thậm chí là ma túy đã cất giấu hàng trong hành lý, vận chuyển về các tỉnh phía sau tiêu thụ.
Trong khi đó, rất ít tài xế kiểm tra chặt chẽ hành lý, hàng hóa ký gửi của khách hàng nên đã vô tình tiếp tay cho các đối tượng phạm tội.
Tôi chỉ là khách bẫy.
Chở cho người ta lên đi thôi.
Thì tôi cũng không biết là trong xe là trong hành khách là có hàng gì hàng gì.
Trên thực tế, việc các đối tượng lợi dụng xe khách để vận chuyển hàng cấm rất khó phát hiện.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã kịp thời phát hiện, bắt giữ và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Theo thống kê từ đầu năm đến nay, Công an thành phố Lạng Sơn đã phối hợp bắt giữ 5 vụ, 8 đối tượng đi xe khách vận chuyển pháo nổ, thu giữ gần 60 kg pháo nổ.
Đã khởi tố 3 vụ, 3 bị can, xử phạt hành chính 2 vụ, 5 đối tượng với số tiền gần 40 triệu đồng.
Qua công tác tuần tra kiểm soát, công an thành phố đã tổ chức các biện pháp nghiệp vụ bắt giữ được các đối tượng lợi dụng là hành khách mang hàng cấm lên trên xe.
Các cái nhà xe có phát hiện thấy các cái đối tượng mà vận chuyển những cái hàng cấm này thì kịp thời báo cơ quan công.

Xe mà tiếp tay cho những cái đối tượng hoặc là môi giới thì chúng tôi sẽ xử lý theo cái quy định của pháp luật.
Ngoài sự vào cuộc của lực lượng chức năng, việc kiểm tra, giám sát hàng hóa đi kèm của hành khách trên xe chở khách trước tiên phụ thuộc trách nhiệm của doanh nghiệp vận tải, lái xe, nhân viên phục vụ trên xe.
Các nhà xe cần lưu ý để tránh tiếp tay cho các đối tượng phạm tội nếu cố tình vận chuyển các loại hàng hóa cấm hoặc hàng hóa gây nguy hiểm.